Về việc thành lập văn phòng tỉnh ủy phục vụ hoạt động chung cho cấp ủy và các ban đảng tỉnh ủy. Mô hình mới này chính thức đi vào hoạt động từ ngày 1 tháng 6 năm 2018 và đang từng bước phát huy hiệu quả.
Cái mục tiêu của đề án là phải tinh gọn bộ máy, giảm biên chế và nâng cao chất lượng của cái công tác tham mưu và phục vụ của văn phòng.
Cả giảm được cái khâu trung gian và cái công tác tham mưu nó sẽ nhanh hơn và trách nhiệm hơn.
Nếu như trước đây, mỗi ban đảng của tỉnh ủy Lâm Đồng đều có một văn phòng giúp việc.
Thì từ ngày 1 tháng 6 năm 2018, những nhiệm vụ của các văn phòng thuộc các ban đảng tỉnh ủy đã được chuyển về văn phòng tỉnh ủy đảm nhận.
Giúp việc chung cho tất cả các đơn vị.
Từ 6 phòng, nay Văn phòng Tỉnh ủy Lâm Đồng sáp nhập lại còn 2 phòng, một khối tham mưu.
Tổng hợp và nhà khách. Cùng với đó là việc đảm nhiệm công tác văn thư, lưu trữ, thủ quỹ, kế toán, lái xe của năm ban đảng.
Việc sáp nhập đã khắc phục được tình trạng công kênh trồng chéo và nhiều khâu trung gian trong xử lý công việc.
Bộ máy đã giảm 4 trưởng phòng, 10 phó trưởng phòng.
Khối tham mưu tổng hợp chuyển sang chế độ chuyên viên, qua đó nâng cao tinh thần trách nhiệm, trình độ của cán bộ công chức.
Cái đề án 03 của tỉnh ủy về cái sắp xếp bộ máy của văn phòng tỉnh ủy thì sau từ tháng 6 đến tháng 8 thì tôi nghĩ là mọi cái công việc đi vào rất là hiệu quả và nhanh gọn.
Và hai nữa nó nâng cao cái tầm tham mưu của các cái chuyên viên trực tiếp đối với lại cái chức năng nhiệm vụ của khối tham mưu tổng hợp cho thường trực Tỉnh ủy cũng như đối với lãnh đạo văn phòng.
Hơn 3 tháng sau khi thực hiện mô hình mới đã cho thấy những hiệu quả nhất định.
Những cái vấn đề mà đặt ra trong cái đề án là đã đảm bảo và đạt được cái hiệu quả.
Thứ nhất là công tác văn thư lưu trữ đã thực hiện tốt các yêu cầu các cơ quan đảng cũng như là cái chỉ đạo luân chuyển văn bản và tiếp nhận thông tin, xử lý thông tin thường xuyên.
Kịp thời của Thường trực Tỉnh ủy, của lãnh đạo các ban đảng cũng như văn phòng Tỉnh ủy.
Văn phòng cũng áp dụng mạnh trong vấn đề luân chuyển tất cả các nguồn kinh phí trên cái hệ thống tài khoản, không phải sử dụng tiền mặt như trước đây.
Các đoàn làm việc của tỉnh ủy đều thực hiện chế độ xe chung.
Cho nên cũng đảm bảo được cái vấn đề tiết kiệm kinh phí cũng như là đảm bảo được các yêu cầu nhiệm vụ được kịp thời.
Những bước tiên phong luôn là những bước khó khăn và thách thức nhất.
Nhưng những thành công trong thực tiễn là câu trả lời thuyết phục nhất cho việc cụ thể hóa một chủ trương lớn.
Văn phòng của các cái ban đảng về văn phòng tỉnh ủy thì chúng tôi thấy rằng là mọi công việc vẫn được tổ chức thực hiện.
Bình thường và có một số cái nội dung công việc được triển khai tổ chức thực hiện kiểm soát nó chặt chẽ hơn và có hiệu quả hơn.
Cái ưu điểm rất là nổi bật. Trước hết về là cái hệ thống mà nhận gửi xử lý văn bản là rất là tiện lợi, chính xác, kịp thời.
Cái việc mà lái xe chuyển về văn phòng của là chung thì chúng tôi thấy rằng là vẫn đảm bảo là cái sự.
Hoạt động thực hiện cái nhiệm vụ chính trị của cơ quan.
Về cái kế toán chung sẽ giúp cho các ban quản lý chặt chẽ hơn, sử dụng kinh phí hiệu quả hơn.
Từ kết quả của mô hình văn phòng tỉnh ủy mới, các ban đảng tỉnh ủy Lâm Đồng cũng đã triển khai thực hiện sắp xếp.
Tinh gọn bộ máy ở các cơ quan, đơn vị, địa phương trên địa bàn tỉnh.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy đang chỉ đạo cho từng cái khối.
Ủy ban nhân dân tỉnh là chỉ đạo đối.
Với các sở ban ngành.
Trước mắt là sắp xếp tinh gọn cái bộ máy bên trong của các cơ quan, của các cái đơn vị.
Đối với các huyện và thành phố thì sẽ tiếp tục nghiên cứu để mà triển khai cái việc mà tổ chức bộ máy giúp việc.
Chung cho cái khối mặt trận Tổ quốc, các cái đoàn thể.
Khả năng thực hiện cái tinh giản biên chế thì sẽ vượt 10% so với cái quy định chung đến năm 2025.
Việc triển khai thành công.
Chủ trương thống nhất văn phòng cấp ủy, phục vụ chung các cơ quan tham mưu giúp việc cấp ủy cấp tỉnh.
Thực sự là làn gió mới để Lâm Đồng mạnh mẽ, quyết liệt hơn trong sắp xếp bộ máy, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.